Thưa quý vị, lại có thêm một vụ tưới xăng lên người tự thiêu vừa xảy ra tại khu phố 3, phường Long Bình.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, khiến cho hai người bị bỏng nặng.
Trước đó thì tại thành phố Biên Hòa cũng đã xảy ra một vụ tự thiêu bằng xăng khiến một người phụ nữ hiện vẫn trong tình trạng nguy kịch.
Theo hồ sơ vụ án, ông Nguyễn Duy Khánh trú tại thành phố Biên Hòa xách một can xăng khoảng 5 lít đi vào nhà hàng Bá Nam.
Thuộc khu phố 3 phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, rồi bất ngờ tự tưới lên người mình châm lửa tự thiêu.
Phát hiện ngọn lửa bốc cháy dữ dội, anh Nguyễn Hồng Quang là em trai ông Khanh đã lao vào dập ngọn lửa nhưng cũng bị bỏng nặng.
Ngọn lửa còn cháy lan sang cả bàn ghế nệm và trần nhà của nhà hàng.
Mặc dù người dân ở gần đó đã dùng bình chữa cháy mini và dụng cụ thô sơ để dập lửa cứu người và tài sản.
Nhưng ngọn lửa đã lan nhanh và thiêu dụi một khu vực trần nhà và nhiều bàn ghế đồ dùng gia dụng.
Còn ông Khanh và anh Quang bị bỏng nặng, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.